Bắt tạm giam đối với đối tượng Hà Văn Long sinh năm 1993 ở phố Tô Vĩnh Diện, thị trấn Triệu Sơn về hành vi gây rối trật tự công cộng. Trước đó vào ngày 21 tháng 5, tại nhà một người đàn ông ở xã Tiến Nông, huyện Triệu Sơn, có hai thanh niên gồm một nam và một nữ đi xe máy đến để đòi nợ và bắn hai phát súng vào nhà, sau đó bỏ trốn.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, đến ngày 24 tháng 5, Công an huyện Triệu Sơn đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Hà Văn Long là thủ phạm đã gây ra vụ án trên.
trước đó vào ngày hai mươi một tháng năm tại nhà một người đàn ông ở xã tiến nông huyện triệu sơn có hai thanh niên gồm một nam và một nữ đi xe máy đến để đòi nợ và bắn hai phát súng vào nhà sau đó bỏ trốn

trước đó vào ngày hai mươi một tháng năm tại nhà một người đàn ông
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 20 tháng 2, lợi dụng các trạm phát sóng viễn thông nằm ở ngoài đồng vắng nên Đăng đã mang dụng cụ leo lên trụ phát sóng thuộc ấp Ranh Hạt, xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, cắt hai sợi dây điện tổng chiều dài gần 70 mét.
Sau đó Đăng tiếp tục đến trụ phát sóng thuộc ấp Vĩnh Trinh, xã Vĩnh Thuận, cắt thêm một sợi dây điện khác có chiều dài gần 35 mét.
Trong lúc Đăng đang gom ba cuộn dây điện dài trên 100 mét để tẩu thoát thì bị nhân viên của trung tâm viễn thông huyện phát hiện và báo cơ quan công an bắt giữ cùng tang vật.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ chuyển lên viện kiểm sát đề nghị truy tố Lê Hải Đăng về tội trộm cắp tài sản.
Bắt đầu từ sáng nay ngày 19 tháng 7, thí sinh tham dự kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2020-2021 trên địa.
Tỉnh Phú Thọ đã bước vào môn thi đầu tiên.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động triển khai lực lượng phương tiện đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại các điểm thi phục vụ cho kỳ thi tuyển sinh vào trung học phổ thông trên địa bàn diễn ra an toàn và nghiêm túc.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm 2020 trên địa bàn tỉnh Phú Thọ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 19, 20 và 21 tháng 7 tại 36 điểm thi.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông huy động tối đa lực lượng phương tiện, tổ chức phân luồng giao thông, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông thông suốt.
Các phòng nghiệp vụ và lực lượng công an đã bố trí lực lượng bảo vệ tuyệt đối an toàn tại các điểm thi, hội đồng thi, các hoạt động trong quá trình tổ chức kỳ thi.
Chủ động phát hiện và xử lý các đối tượng có hành vi phá hoại, gian lận thi cử, phát hiện và ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm, không để các đối tượng hình sự ma túy có điều kiện hoạt động phạm tội.
Phân công lực lượng ứng trực thường xuyên và xử lý tốt các sự cố về cháy nổ, gây dối trật tự công cộng, không để xảy ra đột xuất bất ngờ làm ảnh hưởng tới kỳ thi.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Đối tượng Lê Văn Thế sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Xá, xã Quyết Thắng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại Cẩm Khê, phường Tứ Minh, thành.
Phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Lê Trí Hiếu, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Tiền Tiến, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.